Tính từ 18 h ngày 6 tháng 9 đến 6 h ngày 7 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là.
1.049 ca. Trong 1.049 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 815 ca, số ca còn đang điều trị là 199 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 39.975 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 903 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.746 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 24.326 người.